Tin quốc tế, cuối tuần qua, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden đã bổ sung 37 thực thể của Nga và Trung Quốc vào danh sách đen thương mại.
Với cáo buộc các thực thể này gây lo ngại về an ninh quốc gia hoặc chính sách đối ngoại đối với Mỹ.
Phía Nga đã ngay lập tức lên tiếng chỉ trích Mỹ và khẳng định sẽ đáp trả các hành động của Washington.
Trong khi đó, Trung Quốc cảnh báo động thái trừng phạt mới của Mỹ không chỉ ảnh hưởng đến tiến trình giải quyết xung đột Ukraine.
Mà còn tác động tiêu cực đến quan hệ Trung Mỹ.
Trước đó, hồi cuối tháng 1, Mỹ đã áp đặt các biện pháp trừng phạt bổ sung với 6 cá nhân và 12 thực thể Nga.
Được cho là hỗ trợ chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Trong đó bao gồm các nhà sản xuất vũ khí, doanh nghiệp sửa chữa tàu.
Những người liên quan đến việc quản lý các khu vực đã được sáp nhập vào Nga.
Cùng các thực thể và cá nhân có liên quan đến công ty quân sự tư nhân Wagner của Nga.
Bộ Tài chính Mỹ cũng xác định công ty này là tổ chức tội phạm xuyên quốc gia.